Thức cá độ bóng đá qua mạng internet diễn biến hết sức phức tạp. Ngoài tập trung điều tra xác minh và đánh sập các đường dây cá độ bóng đá, thì lực lượng công an cũng đưa ra nhiều khuyến cáo và cảnh báo tới người dân tham gia cá cược là vi phạm pháp luật và dẫn tới nhiều hệ lụy nghiêm trọng cho bản thân, gia đình và xã hội. Và đây cũng là chủ đề mà cộng đồng mạng quan tâm, bày tỏ sự chia sẻ.
Mỗi mùa World Cup đến, những nội dung thu hút được sự quan tâm của cộng đồng mạng xã hội không chỉ là kết quả trận đấu của đội bóng họ yêu thích, mà còn cả chính hậu quả phát sinh từ việc thua cá độ.

Nhà tôi cũng treo cổ tự tử vì cá độ. Người nhà đang làm đám tang thì bọn lưu manh đến đòi tiền, quậy phá không thương tiếc. Khổ lắm, mình chết thì hết, nhưng người ở lại phải gánh chịu mọi sự đau khổ cho mình. Tốt nhất là không nên chơi.
Thời gian qua, lực lượng công an liên tiếp phát hiện, triệt phá thành công nhiều đường dây đánh bạc, cá độ bóng đá qua mạng với số tiền lên tới hàng nghìn tỷ đồng.
Cho thấy tội phạm cá độ trên không gian mạng có xu hướng diễn biến phức tạp, nhất là trong thời điểm World Cup.
2022 đang diễn ra. Thực tế, qua các vụ án đó cho thấy các đường dây hoạt động với phương thức, thủ đoạn ngày càng tinh vi, tổ chức chặt chẽ hơn bằng việc sử dụng nhiều loại phương tiện thông tin liên lạc hiện đại, đặc biệt là trên không gian mạng.
Các tổ chức cờ bạc lập nhiều website cá độ bóng đá với hệ thống máy chủ đặt tại nước ngoài, gây khó khăn cho cơ quan chức năng trong việc phát hiện, ngăn chặn, thu thập tài liệu, chứng cứ để xử lý.
Qua khảo sát, cơ quan chức năng xác định có rất nhiều website cá cược qua mạng.
Là những nơi ra tỷ lệ cá cược cho người chơi lựa chọn, lôi kéo nhiều tầng lớp trong xã hội tham gia.
Số tiền cá độ thực sự quá lớn, giờ thời đại công nghệ phát triển, việc cá độ cũng dễ hơn bao giờ hết. Nếu không ngăn chặn thì hệ lụy với đời sống xã hội sẽ rất nguy hiểm.
Mấy ngày World Cup diễn ra, các chiến sĩ công an lại mệt rồi đây. Hy vọng nhiều người biết được thông tin này mà cảnh tỉnh, không dính vào cá độ.
Hoàn toàn ủng hộ Bộ Công an cần làm quyết liệt để triệt xóa các đường dây cá độ bóng đá.
Tôi thấy các trang tường thuật bóng đá lậu cũng thường xuyên quảng cáo các trang cá độ bóng đá trực tuyến, đề nghị Bộ Công an điều tra, xử lý triệt để.
Cứ vào các trang web xem phim là ra ngay trang web cá độ bóng đá, vì nó được quảng cáo trên đó thôi.
Bên cạnh những biện pháp ngăn chặn vấn nạn này từ các cơ quan chức năng, thì người dân cũng nên tự ý thức, không nên tin theo cách làm giàu may rủi này, tan cửa nát nhà là cái chắc.
Để chủ động phòng ngừa, đấu tranh với loại tội phạm đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Trên không gian mạng, Bộ Công an đề nghị mỗi người dân cần nâng cao ý thức tự chấp hành các quy định pháp luật liên quan đến tội phạm và tệ nạn cờ bạc, nhất là cá độ bóng đá.
Phải ý thức được hậu quả, tác hại của tệ nạn cá độ bóng đá đối với bản thân, gia đình và xã hội.
Quan tâm quản lý, giáo dục, vận động người thân và những người xung quanh nâng cao cảnh giác, tránh xa cá độ bóng đá dưới mọi hình thức.
Trường hợp phát hiện các đối tượng có biểu hiện nghi vấn liên quan đến cá độ bóng đá.
Cần kịp thời báo tin, tố giác với cơ quan công an gần nhất hoặc qua đường dây nóng của Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an 069 234 8569 để có biện pháp điều tra xử lý, góp phần làm lành mạnh môi trường xã hội.
Càng chơi, càng say, càng muốn gỡ, càng dễ rơi vào tình cảnh tan cửa nát nhà, nợ nần chồng chất, quẫn bách mà quyên sinh.
Đó chính là những hệ lụy nghiêm trọng mà cờ bạc, cá độ đỏ đen đem lại.